Thưa quý vị, ngày hôm qua, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã ban hành hai văn bản về việc chủ động ứng phó với mưa lớn, lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất và chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Bão có thể xuất hiện sớm so với quy luật.
Mưa lũ bất thường trái mùa ở miền Trung đã làm 2 người chết, 1 người mất tích và 5 người bị thương.
Làm sập hai nhà, 50 nhà bị tốc mái, 262 thuyền ghe bị chìm.
Khoảng 2.600 lồng bè bị thiệt hại, hơn 88.000 hecta lúa và khoảng 17.000 hecta hoa màu bị ngập thiệt hại.
Lực lượng chức năng đang tích cực giúp dân tổ chức tiêu úng, nước rút đến đâu thu hoạch đến đó.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Dự báo khoảng từ ngày bảy đến mùng 8 tháng 4 có khả năng xuất hiện một áp thấp nhiệt đới trên vùng biển phía Nam Biển Đông.
Và hai cơn bão ở phía đông Philippines có khả năng đi vào Biển Đông.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang chủ động theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo.
Cảnh báo để chủ động phòng tránh, đảm bảo an toàn về người và tài sản.